Tỉnh Tây Ninh hiện xuất hiện thêm nhiều đường mòn lối mở qua lại biên giới.
Cùng với đường vành đai biên giới phía Campuchia và đường tuần tra biên giới Việt Nam cơ bản đã hoàn thành.
Nên việc kiểm tra, kiểm soát, quản lý người dân qua lại biên giới gặp rất nhiều khó khăn đối với các lực lượng chức năng tại đây.
Những ngày này tại đồn biên phòng cửa khẩu Mộc Bài, quy trình như sát khuẩn, đo thân nhiệt.
Đeo khẩu trang, khai báo y tế, mặc đồ bảo hộ y tế khi đến làm thủ tục xuất nhập hàng hóa qua lại cửa khẩu.
Được duy trì xuyên suốt.
Tuy nhiên, việc kiểm tra kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh trái phép tại các đường mòn lối mở dọc tuyến biên giới dài 240 km vẫn còn gặp nhiều khó khăn.